Như vậy là ngày tôn vinh phụ nữ Việt Nam ngày 20 tháng 10 đã cận kề.
Và cũng như mọi năm thì thời điểm này, thị trường hoa tươi cũng đã trở nên rộn ràng hơn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, dịch vụ bán hoa online hiện là dịch vụ không thể thiếu.
Đối với người dân thành phố trong những ngày này.
Bên cạnh các chợ hoa truyền thống, những cửa hàng hoa online ở thành phố Hồ Chí Minh.
Năm nay tấp nập người đặt hoa dịp 20 tháng 10.
So với việc trực tiếp đến cửa hàng mua hoa, đặt hoa online trực tuyến được ưa chuộng.
Bởi sự tiện lợi khi nhà ở xa tiệm hoa hoặc không phải tốn thời gian đi mua.
Được giao hàng tận nơi đã đáp ứng được nhu cầu của khách hàng.
Dịp này lượng khách hàng đặt nhiều khiến các cửa hàng trong tình trạng quá tải.
Giá hoa tươi hiện nay tăng từ 300 đến 400% so với ngày thường, đặc biệt là hoa hồng.
Và một số loài hoa đẹp lạ, giá cao không đủ cung cấp cho thị trường.
Những người có kinh nghiệm mua hàng online đã đặt mua hàng trước một tháng để được giá tốt.
Dịch vụ hoa online có các hệ thống quản trị đặt hàng, quản lý đơn hàng.
Chăm sóc khách hàng trực tuyến nên đã phục vụ kịp thời nhu cầu của khách hàng.
Cho đến thời điểm hiện tại, thị trường hoa online tại tp hcm đang nóng lên.
Với sự cạnh tranh về giá, lượng tiêu thụ và sức hấp dẫn của hoa nội địa cũng như hoa ngoại nhập.
Hiện tại đây là dịch vụ không thể thiếu trên địa bàn tp hcm.